Bệnh nhân 54 tuổi vào Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á, thành phố Hồ Chí Minh trong tình trạng nguy kịch.
Khai thác tiền sử cho thấy bệnh nhân bị suy thận mạn giai đoạn cuối kèm tăng huyết áp, đái tháo đường tuýp 2.
Dối loạn mỡ máu, hiện điều trị chạy thận định kỳ 3 lần một tuần.
Vào ngày 20 tháng 3, bà có lịch chạy thận, song bận dự tiệc cưới nên lùi hẹn một ngày.
Mươi phút sau bữa tiệc, bà thấy khó thở, đau đầu, trướng bụng, được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á để cấp cứu.
Thang đo hôn mê của bệnh nhân khi ấy là 6 điểm, ngưng tim được hồi sức thành công.
Kết quả xét nghiệm chụp X quang chẩn đoán suy hô hấp cấp do phù phổi cấp, tổn thương tim, bác sĩ nhận định do không chạy thận đúng lịch.
Các bác sĩ đã hội chẩn, đặt ống nội khí quản, hồi sức tim phổi, dùng thuốc vận mạch liều cao và các thuốc điều trị chuyên biệt, lọc máu thải độc cho bệnh nhân.
Sau 4 giờ, sức khỏe của bệnh nhân dần cải thiện, bà mở mắt, nghe hiểu y lệnh, thở êm, huyết áp ổn định nên được cai máy thở và tiếp tục điều trị chạy thận theo lịch định kỳ.